Thưa quý vị, liên quan tới tình hình giải Gaza, ngày 30 tháng 1, thủ lĩnh phong trào Hồi giáo Hamas Ismail Haniyeh cho biết nhóm này đã nhận được đề xuất ngừng bắn sau cuộc thảo luận tại Paris, Pháp và sẽ nghiên cứu đề xuất này.
Trong một tuyên bố, ông Haniyeh cho biết phản ứng của phong trào Hamas đối với đề xuất sẽ tùy thuộc vào việc Israel chấm dứt chiến dịch quân sự tại dải Gaza và rút hoàn toàn lực lượng khỏi vùng lãnh thổ này.
Thủ lĩnh Hamas đề cao vai trò của Ai Cập và Qatar trong việc đạt được thỏa thuận ngừng bắn lâu dài tại Gaza.
Ông cũng thông báo Hamas đã nhận được lời mời và sẽ đến Cairo, Ai Cập để thảo luận về thỏa thuận khung được đưa ra tại cuộc họp ở Paris.
Cuộc thảo luận tại Paris có sự tham gia của các quan chức hàng đầu của Israel, Mỹ, Qatar và Ai Cập về một thỏa thuận tạm ngừng giao tranh tại Gaza và trả tự do cho các con tin đang bị Hamas giam giữ.
Các bên đã đạt được một khuôn khổ cho một thỏa thuận mới về việc thả con tin theo từng giai đoạn.
Cũng như tạo điều kiện cho việc có thêm.
Hàng viện trợ và giảm bạo lực ở Gaza.
Công tố viên Tòa án Hình sự Quốc tế ICC Karim Khan mới đây tuyên bố có cơ sở khẳng định các bên đang tham chiến tại Sudan đều phạm tội chiến tranh ở khu vực Darfur.
Ông Khan chỉ rõ cả lực lượng vũ trang Sudan và nhóm bán vũ trang lực lượng hỗ trợ nhanh.
Hai nhóm đối đầu chính tại quốc gia châu Phi này cùng với các nhóm liên kết của họ đều đang phạm các tội ác bị nêu rõ trong quy chế Rome.
Văn bản pháp lý nền tảng của ICC.
Ông Karim Khan cũng cho biết thành phố El Geneina ở vùng Tây Darfur là tâm điểm của cuộc chiến trong bối cảnh cuộc xung đột tại Sudan hiện nay đã khiến hơn 7 triệu người phải di rời và khiến hàng nghìn người thiệt mạng.
Darfur là khu vực bị tàn phá bởi xung đột từ năm 2003, đã trở thành tâm điểm của cuộc xung đột mang tính sắc tộc hiện nay, khi các nhóm bán quân sự và dân quân Ả Rập đã tấn công vũ trang nhằm loại bỏ các nhóm dân tộc không phải Ả Rập.
Hội đồng Bảo an đã chuyển tình hình ở Darfur lên ICC.
Cơ quan có nhiệm vụ điều tra các tội ác chiến tranh, tội ác chống lại loài người, các hành vi diệt chủng và tội ác xâm lược.
Truyền thông Trung Đông dẫn đánh giá của hãng tư vấn hàng hải Drewry cho biết các tàu container sẽ chưa thể nối lại hành trình qua kênh đào Suez của Ai Cập ít nhất trong 6 tháng đầu năm 2024 vì các hãng vận tải lớn sẽ chỉ quay trở lại tuyến hàng hải thương mại quan trọng khi nguy cơ bị tấn công ở Biển Đỏ lắng xuống.
Dựa trên kết quả thăm dò và thảo luận với khách hàng, Drewry cho rằng các hãng vận tải dường như đang cố gắng nối lại hành trình qua kênh đào Suez trong năm nay, dù hiện tại rất khó dự đoán cuộc khủng hoảng vận tải ở Biển Đỏ sẽ kéo dài bao lâu.
Quản lý cấp cao tại đơn vị nghiên cứu container của Drewry nhận định, việc các hãng vận tải nối lại hành trình qua kênh đào Suez sẽ diễn ra trong vài tháng, chứ không phải vài tuần.
Do lo ngại các cuộc tấn công hiện nay của lực lượng Houthi ở Yemen nhằm vào tàu thương mại trên Biển Đỏ, nhiều.
Hãng vận tải đang tránh tuyến hàng hải này với tuyến đường dài hơn quanh mũi Hảo Vọng của Nam Phi.
Dữ liệu của Drewry cho thấy số lượng tàu container đi qua kênh đảo Suez trong 3 tuần đầu năm 2024 đã giảm 74% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, số tàu di chuyển qua mũi Hảo Vọng tăng 218% trong giai đoạn này.
Việc chuyển tuyến qua mũi Hảo Vọng đang gây ra các vấn đề về chuỗi cung ứng cũng như sự chậm trễ trong hoạt động giao hàng.
Nếu tình trạng chuyển hướng khỏi kênh đảo Suez chấm dứt vào quý 2 năm 2024.
Giá cước vận chuyển trung bình theo hướng Đông Tây trong năm nay có thể giảm hơn 10% so với năm 2023.
Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố đã quyết định cách thức phản ứng của nước này sau việc ba quân nhân Mỹ đồn trú ở Jordani thiệt mạng.
Trong một vụ tấn công bằng thiết bị máy bay không người lái hồi tuần trước.
Phát biểu với báo giới trước khi rời Nhà Trắng tới Florida vận động tranh cử.
Tổng thống Biden cho biết ông đã có quyết định về việc đáp trả cuộc tấn công bằng máy bay không người lái ở Jordani.
Tuy nhiên, ông Biden không tiết lộ thêm thông tin về quyết định này.
Quyết định của Tổng thống Biden được đưa ra sau các cuộc tham vấn với đội ngũ an ninh quốc gia tại Nhà Trắng.
Khi được hỏi về trách nhiệm của Iran đối với việc ba binh sĩ Mỹ bị thiệt mạng ở Jordani.
Tổng thống Biden cho biết Iran có trách nhiệm do đã cung cấp vũ khí cho những người tiến hành vụ tấn công trên.
Tổng thống Biden cũng cho biết Mỹ không muốn một cuộc chiến rộng hơn ở Trung Đông.
America's anti-Islamic State fight, but this attack has raised concerns about wider tensions escalating in the Và giới chức Mỹ trước đó cũng nhấn mạnh rằng Mỹ không muốn có chiến tranh với Iran. Quỹ tiền.
Tệ quốc tế IMF đã công bố báo cáo triển vọng kinh tế thế giới mới nhất.
Trong đó nâng dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu năm nay lên mức 3,1.
Theo IMF, tăng trưởng kinh tế năm 2024 được dự báo khả quan hơn.
Nhờ khả năng phục hồi bất ngờ ở các nền kinh tế phát triển và mới nổi trên khắp thế giới.
Trong bối cảnh lạm phát tương đối ổn định.
Tuy nhiên, IMF cảnh báo tăng trưởng toàn cầu trong năm 2024 và 2025.
Sẽ vẫn ở mức dưới trung bình khoảng 3,8.
Do tác động liên tục của lãi suất tăng cao.
Chính phủ ngừng hỗ trợ ứng phó đại dịch COVID-19 và tình trạng năng suất thấp kéo dài.
Báo cáo cũng nhận định Ấn Độ tiếp tục là điểm sáng của nền kinh tế toàn cầu.
Với dự báo tăng trưởng 6,5% trong năm nay.
Tăng 0,2 điểm phần trăm so với dự báo tháng 10 năm ngoái.
Trong khi đó, Mỹ và Trung Quốc cũng được dự báo là có những cải thiện đáng kể.
Về triển vọng tăng trưởng năm 2024.
Châu Á nhìn chung được dự báo là tăng trưởng tốt.
Tổ chức Khí tượng Thế giới WMO ngày 30 tháng 1 xác nhận.
Lục địa châu Âu đã ghi nhận nhiệt độ cao kỷ lục 48,8 độ C trong năm 2021.
Và cảnh báo có thể xảy ra các hiện tượng thời tiết cực đoan mới.
Theo WMO, nhiệt độ cao kỷ lục được ghi nhận vào ngày 11 tháng 8 năm 2021.
Cao hơn gần 1 độ C so với mức cao kỷ lục trước đó là 48 độ C.
Ghi nhận ngày 10 tháng 7 năm 1977 tại các thành phố Athens và Elefsina của Hy Lạp.
Tuy nhiên, mức nhiệt kỷ lục năm 1977 chưa được WMO kiểm chứng độc lập.
Với lượng khí thải do con người gây ra nung nóng hành tinh.
Châu Âu đang nóng lên nhanh gấp khoảng 2 lần so với trung bình của thế giới.
So với mức tăng 2,2 độ C trong 5 năm qua so với thời kỳ tiền công nghiệp.
WMO cho biết cho đến nay mới xác minh kỷ lục năm 2021.
Vì cơ quan này cẩn trọng để đảm bảo số liệu chính xác.
Theo WMO, các kỷ lục mới được xác minh đem lại một chuẩn mực có căn cứ.
Để so sánh các kỷ lục.
Cho báo cáo tình trạng khí hậu hàng năm của WMO ở quy mô toàn cầu và khu vực.
Ủy ban phòng chống rủi ro y tế Mexico Confepris thông báo ngày 15 tháng 2 tới.
Nước này sẽ bắt đầu sản xuất vaccine Patria phòng COVID-19.
Do các nhà khoa học trong nước tự phát triển.
Sau khi hoàn thành những thủ tục cấp phép cuối cùng.
Theo đó, công ty nghiên cứu phát triển công nghệ sinh học Laboratorio Avimex.
Sẽ sản xuất từ 1,7 đến 2.
5 triệu liều vaccine Patria trong 3 tháng đầu tiên.
Theo đánh giá của Hội đồng Y Dược Quốc gia Mexico.
Vaccine Patria là sản phẩm đảm bảo chất lượng, an toàn.
Mang lại hiệu quả cao cũng như đáp ứng mọi tiêu chuẩn quốc tế về dược phẩm.
Trước đó, hôm 26 tháng 1, Tiểu ban nghiên cứu phân tử thuộc Cofepris cũng kết luận.
Vaccine Patria là một sinh phẩm an toàn và hiệu quả.
Trong việc phòng cũng như giảm thiểu rủi ro lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Đồng thời ngăn ngừa các di chứng hậu COVID-19 gây ra ở người trên 18 tuổi.
Và bệnh nhân mắc các bệnh lý nền như tăng huyết áp, béo phì, tiểu đường.
Sản phẩm này cũng được đánh giá mang lại hiệu quả tương đương các chế phẩm sinh học khác.
Mà người dân hiện đang sử dụng để phòng chống các biến thể phụ của virus SARS-CoV-2.
Các chuyên gia của Cofepris khẳng định người dân Mexico có thể yên tâm sử dụng.
Đồng thời nhấn mạnh những đánh giá tích cực trên của tiểu ban nghiên cứu phân tử.
Là bước quan trọng để các nhà chức trách quốc gia Mỹ Latin này sớm cấp phép sản xuất.
Và lưu hành chính thức vaccine Pachia trong những ngày tới. Thưa quý vị, Hội
Nhiều năm, trong khi một số không hề bị tác động bởi hiện đại hóa, một số đã tiếp thu những chất liệu và màu sắc mới. Trong số đó, phải kể đến nghệ thuật Rogan, phương pháp in ấn dệt may đầu tiên của Ấn Độ. Xuất hiện từ 400 năm trước, loại hình nghệ thuật vẽ trên vải Rogan được làm độc quyền.
Tại vùng Kutch của quận Gujarat, Ấn Độ.
Cái tên Rogan được đặt theo dầu thầu dầu, nguyên liệu chính trong màu vẽ.
Mời quý vị cùng tìm hiểu kỹ hơn về nghệ thuật này.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Tool for getting this painting.
Ông Khatri Abdul Ghafoor sống tại làng Nirona, quận Kutch, bang Gujarat.
Là một nghệ nhân Rogan lành nghề với hơn 40 năm kinh nghiệm.
Nghệ nhân 57 tuổi cho biết, để làm ra một sản phẩm nghệ thuật.
Cần có sự cống hiến, kiên trì và tập trung cao độ.
Ông cùng 9 thành viên khác trong gia đình đã lưu truyền nghệ thuật Rogan qua 8 thế hệ.
Đây là truyền thống của gia đình chúng tôi.
Ông nội, bố và chú tôi, từ thế hệ này sang thế hệ khác.
Đã gìn giữ và truyền đạt lại môn nghệ thuật này cho chúng tôi.
Để tạo nên một bức họa trên vải hoàn chỉnh.
Đầu tiên, người nghệ nhân phải lấy dầu được chiết xuất từ hạt thầu dầu.
Và đun trong vòng 12 đến 14 tiếng.
Sau khi đun, dầu thầu dầu được trộn với nước lạnh.
Được cô đặc lại rồi trộn với các loại sơn và nước.
Để làm thành một hỗn hợp màu dính. उस पत्थर के।
Chúng tôi mài những hỗn hợp được chiết xuất từ hạt thầu dầu trên đá.
Sau đó chúng tôi trộn bột rogan vào đó.
Chúng tôi chỉ lấy ước lượng gần đúng.
Chứ không phải chính xác 100 gram hay 50 gram Grogan.
Chúng tôi dùng đá đập nhuyễn cho đến khi hỗn hợp hòa làm một.
Then, but the COVID
hỗn hợp này không thể được chất xuất
Hỗn hợp này được cuộn lại trong lòng bàn tay của nghệ nhân bằng kalam.
Một que sắt dài khoảng 15 cm.
Hơi ấm từ lòng bàn tay làm dịu lớp sơn đặc.
Dùng để vẽ trên các tấm vải.
Các họa tiết được vẽ hoàn toàn bằng tay.
Vì vậy, nghệ nhân cần đặc biệt khéo léo và tỉ mỉ.
Trong công đoạn vẽ những họa tiết nhỏ.
Nếu bạn lấy màu trực tiếp từ bát.
Thì bạn không thể tạo ra một sợi chỉ nào.
Vì nó rất dày.
Vì vậy chúng ta phải đặt nó lên tay và chà sát.
Điều đặc biệt trong thiết kế này.
Là từng chấm, từng chấm nhỏ ở đây.
Được vẽ bằng đầu bút.
Chi tiết này đòi hỏi người thợ lành nghề.
Mới có thể làm được.
Vào những năm 1980.
Các sản phẩm dệt may bằng máy.
Với giá thành rẻ và tốc độ sản xuất nhanh chóng.
Bắt đầu chiếm lĩnh thị trường.
Dẫn tới việc các nghệ nhân Rogan từ bỏ nghề.
Tìm kiếm việc làm tại các thành phố khác.
Ông Ghafoor không phải ngoại lệ.
khoảng năm một nghìn chín trăm tám mươi
Tôi quyết định rằng.
Mình sẽ không lãng phí.
Cuộc đời mình cho môn nghệ thuật này.
Vì thế, tôi đã tranh cãi với gia đình.
Vào thời điểm đó.
Để một đứa trẻ từ một ngôi làng nhỏ.
Đến tận Mumbai tìm việc làm là một chuyện lớn.
Nhưng sau một thời gian làm việc.
Tại Mumbai, nhận thức được tầm quan trọng.
Của loại hình nghệ thuật đang mai một này.
Ông quyết định trở về quê nhà.
Và trong vài thập kỷ, ông đã kế thừa.
Phát huy di sản của gia đình.
Trong khi vẫn vật lộn với sinh kế.
Chúng tôi đã từng thua lỗ.
Vì không có ai đến mua.
chúng tôi đã thua trong khi hoạt động kinh doanh này
Phụ thuộc vào khách du lịch.
Đầu thế kỷ 21 đánh dấu sự hồi sinh.
Của tranh nghệ thuật Rogan.
Khi các tổ chức phi chính phủ.
Bắt đầu hỗ trợ các nghệ nhân bán sản phẩm.
Trên sàn thương mại điện tử.
Mở rộng sức ảnh hưởng và giúp nhiều nghệ nhân.
Đạt giải thưởng cấp quốc gia.
Các phương tiện truyền thông cũng góp phần.
Lan tỏa giá trị của tranh vải Rogan.
Thu hút khách du lịch vốn là nguồn thu nhập chính.
Của các nghệ nhân Rogan.
Tôi nhớ lúc đó tôi đã hứa với gia đình mình.
Rằng tôi sẽ cống hiến cả cuộc đời.
Cho môn nghệ thuật này.
Và lời hứa đó tôi đã thực hiện cho đến tận bây giờ.
Khi mới bắt đầu học, tôi thấy hơi khó khăn.
Dần dần, tôi đã nhận ra.
Đây là kho báu lớn của gia đình.
Và tôi nên cố gắng giữ gìn nó.
Bây giờ chúng tôi đang mở lớp đào tạo.
Để mọi người nhận thức được giá trị.
Của môn nghệ thuật này.
Song song với việc phục dựng lại.
Nghệ thuật vẽ vải Rogan.
Gia đình ông Ghafoor đã mở rộng thiết kế.
Trên khẩu trang hay phụ kiện trang trí nhà cửa.
Nỗ lực không ngừng của ông.
Cùng các nghệ nhân Rogan.
Đã góp phần lưu giữ và phát huy.
Nghệ thuật truyền thống tinh xảo này.